Ngày 22 tháng 2, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chủ trì cuộc họp về việc thực hiện kiến nghị của Thanh tra Chính phủ.
Đồng thời yêu cầu căn cứ nội dung kết luận của thanh tra, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an theo chức năng nhiệm vụ thực hiện các nội dung kiến nghị của thanh tra chính phủ.
Theo kết luận thanh tra cho biết, từ năm 2010 đến năm 2016, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai thực hiện việc chuyển đổi với 52 cơ sở nhà đất thuộc thành phố quản lý sang mục đích khác.
Trong đó, bán lại cho bên đang thuê 31 cơ sở, bán đấu giá 8 cơ sở, bán trực tiếp không thông qua đấu giá 8 cơ sở, cho thuê, giao đất 50 năm và hoán đổi 5 cơ sở.
Qua tiến hành kiểm tra 31 cơ sở nhà đất Đà Nẵng bán lại cho thuê bên thuê, Thanh tra Chính phủ phát hiện 4 cơ sở nhà đất theo quy định phải tổ chức bán đấu giá.
Quyền sử dụng đất, song Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng lại ký hợp đồng cho thuê và ngay sau đó làm thủ tục bán lại cho bên thuê.
Bốn cơ sở nhà đất này nằm trong 10 cơ sở thanh tra chính phủ đã chuyển hồ sơ, kết quả xác minh ban đầu về cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để tiếp tục xác minh làm rõ.
Qua kiểm tra cho thấy, việc Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng bán 4 cơ sở nhà đất cho bên đang thuê không thông qua hình thức đấu giá là vi phạm luật đất đai năm 2000.
Vi phạm Nghị định 181/2004 của Chính phủ và vi phạm quyết định số 09/2007 của Thủ tướng về sắp xếp lại xử lý nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Ngoài ra, trong 8 cơ sở nhà đất bán trực tiếp, có 4 cơ sở là khu tập thể xuống cấp.
Trong đó, hai cơ sở xuống cấp đã được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng bán trực tiếp để sử dụng vào mục đích thương mại, dịch vụ, không phù hợp với mục tiêu như ban đầu.
Không thông qua đấu giá, vi phạm luật đất đai năm 2003 và Nghị định 181 2004.
Thanh tra Chính phủ phát hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt giá thuê đất cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 thấp hơn nhiều so với giá khởi điểm để đấu giá.
Đã được thành phố phê duyệt, không phù hợp với quy định của luật đất đai.
Trong 52 cơ sở nhà đất được bán, chuyển đổi mục đích sử dụng khác, có 8 cơ sở nhà đất bên thuê không mua.
Thông qua hình thức đấu giá liên quan đến ông Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Qua kiểm tra cho thấy có dấu hiệu vi phạm pháp luật, Thanh tra Chính phủ đã chuyển hồ sơ, tài liệu và kết quả xác minh ban đầu sang Bộ Công an để tiếp tục làm rõ.
Từ đó, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo thành phố Đà Nẵng thu nộp về ngân sách số tiền hơn 139,9.
Tỷ đồng, đồng thời kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an khẩn trương điều tra, xác minh đối với 10 cơ sở nhà đất.
Đã được cơ quan này chuyển hồ sơ tài liệu từ tháng 10 năm 2015.
Tổng Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ kiểm điểm trách nhiệm và có hình thức xử lý theo quy định đối với Chủ tịch.
Các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và các tổ chức cá nhân liên quan thời kỳ.
Theo phân cấp cán bộ.
Đã để xảy ra các vi phạm, khuyết điểm trong việc chuyển đổi quỹ đất công và các cơ sở nhà đất được nêu trong kết luận thanh tra.